Tại thành phố Đà Nẵng, hôm nay ngày 17 tháng 9, đoàn công tác của Bộ Y tế do Bộ trưởng Nguyễn Thị Kim Tiến làm trưởng đoàn.
Đã kiểm tra thực tế và làm việc với lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng và ngành y tế của một số địa phương miền Trung.
Về công tác phòng chống sốt xuất huyết.
Theo báo cáo thống kê, tính đến ngày 12 tháng 9 năm nay, toàn thành phố Đà Nẵng đã có gần 4.300 trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết.
Tăng hơn 2,3 lần so với cùng kỳ năm trước, đứng thứ ba trong khu vực 11 tỉnh miền Trung.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đánh giá cao việc khống chế, phòng chống dịch sốt xuất huyết của Đà Nẵng.
Và các địa phương khu vực miền Trung. Tuy nhiên, để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống sốt xuất huyết trong thời gian tới.
Bộ trưởng cũng yêu cầu cần tăng cường công tác giám sát, xử lý triệt để các ca bệnh, ổ dịch theo đúng quy định.
Tăng cường truyền thông, tổ chức tập huấn, hướng dẫn các đơn vị chẩn đoán và điều trị đúng cách.
Nhằm ngăn chặn đến mức thấp nhất số ca mắc hoặc tử vong do sốt xuất huyết trong cộng đồng.